Mọi lối dẫn vào ga đều ngập sâu trong nước. Giải pháp được đa số lựa chọn là đây.
Bắc ghế vượt qua chỗ ngập.
Tuần tự rồi ai cũng tới lượt và chỉ cần vượt qua chiếc cầu đặc biệt này là họ tới được sân ga một cách hoàn toàn khô ráo.
Venice, thành phố kênh đào của Italia, vốn không có xe hơi hay tàu điện ngầm mà chỉ có những con thuyền bập bềnh trên các dòng kênh đầy lãng mạn.
Cuối năm 2018 vừa qua, thành phố cũng đã trải qua những ngày khốn đốn khi gần như toàn bộ thành phố bị chìm trong biển nước với mực nước dâng tới 156 cm.
Biến đổi khí hậu gây nắng nóng và lũ lụt bất thường khiến thế giới tổn thất ít nhất 84,8 tỷ đô la trong năm 2000.
Hiện tượng trái đất nóng lên đang làm băng tại Nam Cực tan chảy nhanh gấp 6 lần trong 40 năm qua.
Băng tan khiến mỗi giây lại có tới 14.000 tấn nước ở Bắc Cực đổ ra biển.